Trận lũ lịch sử lớn nhất trong hơn 10 năm qua xảy ra sáng ngày 5 tháng 10 đã gây thiệt hại lớn cho các hộ ở một số phường, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Sau khi lũ rút, đến sáng mùng 6 tháng 10, cơ quan chức năng thành phố Đồng Xoài đã đóng điện và cấp nước sạch trở lại.
Đồng thời huy động lực lượng hỗ trợ bà con nơi đây khắc phục hậu quả thiên tai.
Mưa lớn kéo dài trên diện rộng ở khu vực thượng nguồn Suối Giạt đã gây nên trận lũ lớn bất thường vào sáng ngày 5 tháng 10.
Ảnh hưởng trực tiếp đến một số xã phường của thành phố Đồng Xoài và huyện Đồng Phú của tỉnh Bình Phước.
Dù chỉ diễn ra trong vài tiếng đồng hồ, nhưng nước lũ đã làm ngập 189 căn nhà, nhiều đồ đạc tài sản của người dân bị hư hại.
Hàng trăm hectare cây trồng và ao nuôi bị ngập và bị cuốn trôi. Thiệt hại ước tính hơn 6 tỷ đồng.
Hiện thành phố Đồng Xoài đang nỗ lực hỗ trợ bà con khắc phục hậu quả về môi trường và sửa chữa đường giao thông bị lũ cuốn trôi.
Đồng thời, thống kê cụ thể thiệt hại để sớm có biện pháp hỗ trợ bà con ổn định cuộc sống.